Tòa án nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa đưa ra xét xử bị cáo Nông Thị Huệ, trú tại huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ ngày 1 tháng 5 năm 2021 đến ngày 10 tháng 7 năm 2021, Huệ đã lợi dụng sự tin tưởng của những người bán trâu bò cho mình khi giao dịch mua bán bằng hình thức nhận hàng trước, thanh toán sau.
Sau khi bán được toàn bộ số châu bò và thu được tiền, Huệ lại không trả tiền như đã hứa hẹn mà chiếm đoạt để sử dụng cá nhân.
Tổng số tiền mà Huệ đã chiếm đoạt được là gần 7,9 tỷ đồng. Tòa án Nhân dân tỉnh đã tuyên án Nông Thị Huệ 15 năm tù giam.